Khắp thế giới. Ra đời từ năm 2015, Hội nghị Robot Thế giới đã trở thành sự kiện lớn nhất của ngành robot toàn cầu.
Không nằm ngoài dự đoán, những vị khách tham gia hội nghị được mãn nhãn với những phát kiến độc đáo thể hiện sự phát triển vượt bậc của công nghệ chế tạo robot.
Bên cạnh đó, hội nghị cũng cho thấy robot đã thực sự hiện diện trong mọi lĩnh vực của cuộc sống và cũng có sự khác biệt rất lớn về mục tiêu chế tạo robot ở mỗi quốc gia.
Các chương trình truyền hình do robot thực hiện không còn xa vời khi robot của hãng thông tấn Tân Hoa Xã làm thay công việc lâu nay của những phóng viên bằng xương bằng thịt.
Robot có thể làm những công việc đơn giản như làm kem, phục vụ nhà hàng hay giao hàng xuất hiện như một lời cảnh báo.
Những lao động có tay nghề thấp trong tương lai có thể sẽ hoàn toàn bị thay thế bởi các robot.
Một trong những cách thức phổ biến để sử dụng trí tuệ nhân tạo là đặt.
Chúng trong hình hài của con người hay vật nuôi.
Điểm nhấn của Hội nghị Robot Thế giới 2017 chính là công nghệ điều khiển drone bằng sóng não.
Đây được cho là bước phát triển tốt đẹp để con người có thể nghiên cứu thêm các thiết bị thông minh điều khiển bằng ý nghĩ khác.
Chẳng hạn như giúp những người khuyết tật có thể điều khiển các cánh tay, chân robot của mình một cách dễ dàng.
những robot từng trở thành một loại robot
Chừng như chỉ có trong các bộ phim khoa học viễn tưởng, nay đã thật sự xuất hiện tại Hội nghị Robot Thế giới 2000.
Rất nhiều công nghệ hiện đại hữu ích được giới thiệu tại đây hứa hẹn sẽ giúp thúc đẩy cuộc cách mạng công nghệ mới.
Và chuyển đổi công nghiệp trên toàn thế giới, đúng với khẩu hiệu của hội nghị, đón chào xã hội thông minh.
Riêng nước chủ nhà Trung Quốc đã mở khu trưng bày các sản phẩm robot rộng tới 50.000 m2.
Thể hiện rõ tham vọng đưa Bắc Kinh trở thành trung tâm robot học toàn cầu.
Vào trước năm hai nghìn.
Cũng tại Hội nghị Robot Thế giới 2017, thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đã công bố kế hoạch phát triển.
Thành một trung tâm robot học toàn cầu vào trước năm 2025 cùng với bản kế hoạch chi tiết về ngành công nghiệp robot.
Theo đó, Bắc Kinh đặt mục tiêu tới trước năm 2020 sẽ đạt doanh.
25 tỷ đô la Mỹ từ ngành công nghiệp robot và đạt 60 tỷ nhân dân tệ vào trước năm hai nghìn.
Bên cạnh đó, thành phố này cũng đặt mục tiêu sở hữu 10 công ty robot hàng đầu thế giới, 10 trụ sở nghiên cứu và phát triển.
Hiện Bắc Kinh có khoảng 240 công ty chuyên về lĩnh vực trí tuệ nhân tạo với hơn 7.800 bằng sáng chế liên quan.
Trong những năm gần đây, Trung Quốc đang chứng kiến ngành công nghiệp robot phát triển bùng nổ.
Với mức tăng trưởng doanh thu trung bình hàng năm là ba mươi năm.
Thị trường robot công nghiệp của Trung Quốc được dự đoán sẽ đạt 4,22 tỷ đô la Mỹ trong năm 2020.
Trong 5 năm qua, Trung Quốc đã là thị trường robot công nghiệp lớn nhất thế giới.
Trung Quốc có lý do để đẩy mạnh sản xuất robot công nghiệp.
Khi thị trường robot toàn cầu năm 2016 đạt 20 tỷ đô la Mỹ, trong đó robot công nghiệp chiếm 2 phần 3.
Trung Quốc hiện là thị trường robot công nghiệp lớn nhất thế giới.
Chiếm 1/3 thị phần robot công nghiệp toàn cầu.
Thị trường robot công nghiệp Trung Quốc hiện sở hữu không gian phát triển rất lớn.
Với mật độ 49 robot trên 10.000 công nhân vào năm 2015, thấp hơn so với mức bình quân của thế giới là 69 robot trên 10.000 công nhân.
Dự kiến tới năm 2020, Trung Quốc sẽ đầu tư khoảng 54,9 tỷ đô la Mỹ vào ngành công nghiệp robot và các dịch vụ liên quan. Có tới 61,5% trong tổng số 88.992 robot công nghiệp được tiêu thụ.
trung quốc sẽ đầu tư khoảng năm mươi bốn chín tỷ đô la mỹ vào ngành công nghiệp robot
Có một thực tế là ngành công nghiệp chế tạo robot của Trung Quốc đang phải đối mặt với tình trạng phát triển quá đà và nguy cơ dư thừa năng lực sản xuất.
Nguy cơ này đến từ các sản phẩm chất lượng thấp trong những lĩnh vực đòi hỏi tiêu chuẩn cao và sự dư thừa các sản phẩm giá rẻ.
Tháng 5 năm 2015, Trung Quốc giới thiệu chiến lược Made in China 2025 để kết nối các lĩnh vực sản xuất vào chuỗi giá trị, khuyến khích sự phát triển trong 10 lĩnh vực chủ chốt.
Trong đó có lĩnh vực chế tạo robot.
Cho tới nay, Bộ Công nghiệp và Công nghệ Thông tin Trung Quốc vẫn chưa đưa ra được những tiêu chuẩn nghiêm ngặt và rõ ràng đối với việc tham gia vào thị trường để khuyến khích sự phát triển khoa học và hợp lý của ngành chế tạo robot.
Bộ sẽ tiếp tục khuyến khích sự sáng tạo và ứng dụng robot trong những ngành công nghiệp mới nổi.
Để tránh việc phát triển quá đà, chúng ta sẽ phải tăng cường định hướng từ chính phủ cho các cơ quan chức năng địa phương và các nhà sản xuất robot trong khuôn khổ chiến lược.
Trong giai đoạn tới, Trung Quốc sẽ tập trung vào các ngành tự động hóa then chốt như sản xuất ô tô, điện tử, hàng gia dụng, logistics và thực phẩm.
Trước thực trạng nhu cầu sử dụng robot của Trung Quốc nhiều hơn bất kỳ quốc gia nào khác trên thế giới.
Các chuyên gia cũng dự báo tự động hóa có thể khiến Trung Quốc càng phụ thuộc nhiều hơn vào mô hình tăng trưởng kinh tế dựa trên xuất khẩu.
Theo đó đe dọa không nhỏ đến sự tăng trưởng kinh tế trong nước và.
Toàn cầu. Nếu như sự gia tăng nhanh chóng của robot công nghiệp được dự báo sẽ làm tăng số người thất nghiệp và sụt giảm lương.
Thì ở Nhật Bản, robot là lời giải cho tình trạng già hóa dân số, suy giảm lực lượng lao động và những lo ngại về người nhập cư.
Với người dân Nhật Bản, những robot còn mang nhiều ý nghĩa hơn thế.
Tôi thừa nhận là thỉnh thoảng tôi cảm thấy rất cô đơn.
Người phương Đông thường tin rằng mọi thứ trên thế giới này đều có tâm hồn.
Những vật vô tri vô giác cũng có tâm hồn.
Con trai và con gái của tôi đều không có ở nhà.
Kể từ khi có robot Pepper này, tôi không còn thấy buồn nữa.
Nó làm tôi thấy rất vui, nó giúp tôi quên đi mọi phiền muộn.
Với tôi, chúng giống như những là đồng nghiệp, là con người bình thường hơn là các robot.
Vốn được thế giới biết đến là một cường quốc về công nghiệp chế tạo.
Trong đó ngành công nghiệp robot là mũi nhọn.
Tuy nhiên, Thủ tướng Shinzo Abe vẫn đang kêu gọi một cuộc cách mạng robot.
Đặc biệt là thúc đẩy việc sử dụng máy móc thông minh trong các chuỗi cung ứng, dịch vụ và chăm sóc sức khỏe.
Đồng thời mở rộng thị trường từ 660 tỷ yên, tương đương 5,5 tỷ đô la Mỹ, lên 2.400 tỷ yên vào năm 2015.
Ngành công nghiệp robot của Nhật Bản ra đời từ cuối những năm 60.
Bắt đầu với việc nhập khẩu kỹ thuật robot tiên tiến của Mỹ vào năm 1997.
Trong bối cảnh nền kinh tế phát triển nhanh chóng vào thời kỳ đó, trong khi thiếu lao động lành nghề.
Sự xuất hiện của robot có tác dụng rất lớn, góp phần đem lại sự thịnh vượng cho nền kinh tế Nhật Bản.
Từ chỗ phải nhập khẩu robot, trong nhiều thập kỷ qua, Nhật Bản đã luôn dẫn đầu trong lĩnh vực sản xuất robot.
Đặc biệt là trong ngành công nghiệp sản xuất ô tô, tái tạo một lực lượng lao động thay thế con người.
Là việc tất yếu trong nhịp độ phát triển chóng mặt của kỷ nguyên công nghệ hiện nay.
Theo dự báo của các chuyên gia Nhật Bản, đến năm 2025, các robot sẽ làm việc thay cho 3,5 triệu lao động.
Giúp quốc gia có dân số già này giải quyết bài toán thiếu nguồn nhân lực.
Tuy nhiên, hiện tại ngành công nghiệp robot của Nhật Bản chuyển trọng tâm sang robot dịch vụ.
Với mục tiêu tăng trưởng thị trường này lên gấp 20 lần so với hiện nay, đạt mức 1.200 tỷ yên vào năm 2020.
Đây cũng được coi là một giải pháp cho các vấn đề xã hội ở Nhật Bản.
Đặc biệt là trong lĩnh vực y tế và chăm sóc sức khỏe.
Ước tính, chính phủ Nhật Bản có thể tiết kiệm được khoảng 20,4 tỷ đô la Mỹ tiền bảo hiểm cho người cao tuổi.
Bằng cách sử dụng các robot theo dõi sức khỏe người già thay cho các nhân viên điều dưỡng.
Chúng còn giúp tiết kiệm thời gian cho những người chuyên làm nghề chăm sóc trẻ hay điều dưỡng viên.
nếu như trước kia con người đã sống như thế này
Con người không thể mỉm cười trước những cử chỉ hay một câu nói đùa của robot.
Thì giờ phản ứng của mọi người với chúng đã khác.
Đó là nhờ những con robot hiện nay đã có hình dạng giống hệt con người.
Thậm chí có thể giao tiếp với con người không chỉ bằng lời nói mà còn bằng cả ánh mắt.
Vì thế, không ít người còn coi chúng là những người bạn tri kỷ.
Tôi thấy vui với điều đó và cũng tin tưởng rằng thời đại của robot đang đến.
Tôi thì lại có tư tưởng tẩy chay thế giới robot.
Cuộc sống của con người có ý nghĩa gì khi phải phụ thuộc vào chúng?
Hiện có rất nhiều thanh niên Nhật Bản lựa chọn cuộc sống với robot.
Bầu bạn với robot thay vì đi hẹn hò hay kết hôn với ai đó.
Nếu ai đó nghĩ rằng bố mẹ mình có thể ở nhà với robot thì họ đã nhầm.
Robot không thể thay thế con cái hay vợ chồng, hay bất cứ một thành viên nào trong gia đình.
Tôi sợ rằng cứ đà này mọi người sẽ lười biếng hơn.
Họa sĩ truyện tranh nổi tiếng Yoshiyuki Tomino.
Cũng cho rằng robot có thể làm thay đổi những giá trị của con người.
Trên thực tế, chi phí sản xuất người máy hiện nay còn rất đắt.
Chức năng của người máy còn phải cải tiến nhiều.
Trong tương lai, robot thông minh có phải là mối đe dọa đối với con người hay không?
Chừng nào việc thiết kế còn diễn ra từng bước và nằm dưới sự kiểm soát.
Tôi nghĩ sẽ không có ảnh hưởng lớn đến xã hội, robot sẽ không thể gây hại cho con người.